Còn tại Đà Nẵng cũng vừa xảy ra một vụ án giết người ở thôn Phước Thuận, xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang.
Điều đáng nói ở đây là cả nạn nhân và hung thủ đều là người trong gia đình và có quan hệ yêu đương.
Và chỉ khi vụ việc đau lòng xảy ra thì gia đình mới biết, nhưng tất cả thì đều đã muộn.
Đêm ngày 17 tháng 6, khi em Ngân đang ở nhà một mình thì bị một nam thanh niên xông vào dùng dao đâm chém liên tiếp.
Nạn nhân cố gắng chạy ra ngoài kêu cứu nhưng đã gục xuống và tử vong sau đó.

Nhận được tin báo, công an huyện Hòa Vang cùng công an thành phố Đà Nẵng đã lập tức có mặt để khám nghiệm hiện trường, thu được vật chứng quan trọng của vụ án.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường và ra soát các mối quan hệ của nạn nhân tại nơi cư trú, lực lượng điều tra đã xác định hung thủ là Võ Thành Tân, 38 tuổi, trú cùng địa phương.
Sau khi gây án, Tân đã bỏ trốn lên núi, do đó công tác truy bắt đối tượng gặp rất nhiều khó khăn.
Chúng tôi cũng xác định rằng là đối tượng khi vào trong đó thì hiện nay là do mùa khô hạn.
Cho nên trên những cái đồi núi.
Nó không có nước uống. Do vậy là chúng tôi cũng tập trung chú ý vào những cho lực lượng vào những phục những cái khe suối.
Chúng tôi tiếp tục theo vết đối tượng thì chúng tôi phát hiện những thông tin của quần chúng cung cấp và qua các biện pháp nghiệp vụ.
Thì chúng tôi nhận định và phát hiện đối tượng di chuyển từ hướng theo quốc lộ 1 theo hướng Nam.
Và điểm đến nhiều khả năng là ở chỗ thành phố Phan Thiết của tỉnh Bình Thuận.
Do vậy chúng tôi có một tổ công tác đã có mặt sớm.
Thì đến khoảng 9 giờ 15 thì chúng tôi phát hiện đối tượng xuất hiện tại cây xăng số 9, phường Xuân An của thành phố Phan Thiết.
Thì lực lượng tại chỗ và lực lượng của cảnh sát hình sự thành phố Đà Nẵng cùng với lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Thuận tiến hành bắt giữ đối tượng ngay.
Đến dạng sáng ngày 24 tháng 6, đối tượng Tân đã được di lý từ Bình Thuận về Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an thành phố Đà Nẵng, hung thủ đã khai nhận hành vi của mình.
Khoảng 21 giờ 30, em từ nhà em đi qua nhà bán ăn.
Gặp mấy Ngân vừa đi ra, em đâm mấy Ngân hơi kế rồi mấy Ngân chạy vô nhà.
Bác ngăn chặn nhà rồi bác ngăn chặn ngược trở lại.
Rồi em nhớ là em đâm sau lưng hắn một cái.
Cái hắn quay lại, cái em đâm thêm cái vô ngực nữa, cái hắn bỏ chạy.
Thế là em đâm cái vô cổ là em biết khẳng định là Bắn Ăn đã chết.
Rồi em mới trả.
Bắt giữ kịp thời hung thủ giết người dã man gây hoang mang dư luận xảy ra trên địa bàn thôn Phước Thuận, xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã khẳng định quyết tâm tấn công tội phạm đến cùng của lực lượng công an thành phố.
Điều khiến dư luận quan tâm là giữa nạn nhân và hung thủ có mối quan hệ cậu cháu.
Chỉ vì một suy nghĩ lệch lạc, bệnh hoạn mà hung thủ đã gây ra nỗi đau lớn không thể nào bù đắp cho gia đình nạn nhân.
Vụ việc này cũng là cảnh báo cho những ai đã, đang và sẽ có ý định.
Đi tìm tình yêu bằng bạo lực, bất chấp luân thường đạo lý.